Sau phản ánh của truyền hình nhân dân về vụ phá rừng phòng hộ tại khu vực sông Côn.
Giáp danh giữa xã Dơ Ngây và xã Tà Lu, huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đoàn công tác của Ủy ban nhân dân tỉnh đã đi kiểm tra thực tế hiện trường vụ phá rừng phòng hộ này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thời gian gần đây, diện tích rừng phòng hộ tại khu vực sông Côn giáp ranh giữa xã Dương Ngây và xã Tà Lu, huyện Đông Giang.
Bị chặt phá nặng nề.
Sau khi đốn hạ, gỗ được các đối tượng xẻ thành phách và chuyển ra bìa rừng để đưa xuống đồng bằng tiêu thụ.
Tại hiện trường chỉ còn lại 5 lóng gỗ tròn, một cây gỗ chưa xẻ và 8 phách gỗ xẻ với khối lượng hơn 13 mét khối gỗ.
Theo số liệu thống kê ban đầu, tại khu vực này có quy mô 33 cây rừng bị đốn hạ với tổng khối lượng cây đứng hơn 72,6 mét khối.
Vụ phá rừng mà chúng ta đang chứng kiến ở đây thì cũng cái mức độ nó tàn phá thì không phải là quá lớn.
Tuy nhiên là cũng đáng.
Nghiêm trọng, đấy cũng cần phải có cái hướng xử lý. Trong thời gian vừa qua thì vẫn có xảy ra những vụ phá rừng.
Điều đó là điều rất đáng tiếc. Thì tôi nghĩ rằng là vẫn phải tiếp tục nỗ lực vì cái công tác mà.
Mà phòng chống rồi truy quét lâm tặc là một câu chuyện dài kỳ từ hàng chục năm nay cho đến tận bây giờ.
Thì chính vì vậy mà Quảng Nam hiện nay đang có những cái biện pháp nó mang tính khoa học hơn.
Áp dụng những cái công nghệ tiên tiến hơn, nhất là về cái việc triển khai cái đề án giám sát cái diễn biến rừng bằng công nghệ cao.
Và tổ chức lại lực lượng kiểm lâm, tổ chức lại ban quản lý rừng, thay đổi cái phương pháp tuần tra bảo vệ rừng.
Thay đổi cái cách thức hợp đồng với các nhóm hộ thì tôi tin rằng là sẽ hiệu quả hơn.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng kiểm lâm và các ngành chức năng của tỉnh Quảng Nam đã phát hiện 242 vụ vi phạm.
Tạm giữ tăng vật, phương tiện vi phạm gồm 306 mét khối gỗ các loại, 274,6 kg động vật rừng cùng một số phương tiện tăng vật liên quan khác.
Và đã tiến hành khởi tố 6 vụ án hủy hoại rừng và đang.
Tiếp tục điều tra 20 vụ. Tuy nhiên, tình trạng phá rừng trên địa bàn tỉnh Quảng Nam vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Việc mà quản lý rồi ngăn chặn vận chuyển gỗ trái phép thì thực ra ở trên địa bàn Quảng Nam, khu vực rừng núi nó rất nhiều.
Có nhiều đường để các đối tượng có thể vận chuyển về từ đường sông, đường bộ và cũng lợi dụng cái sự sơ hở của các đơn vị chức năng.
Của các lực lượng.
Cho nên là dẫn đến một số cái đối tượng đã vận chuyển gỗ về dưới xuôi.
Liên quan đến vụ phá rừng phòng hộ ở khu vực sông Côn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Giang đã khởi tố vụ án.
Và đang tạm giữ một số đối tượng có liên quan đến vụ phá rừng phòng hộ này.
Trước đó tại tiểu khu 355 thuộc địa bàn xã Trà Vàn, huyện Nam Giang, hơn 30 cây lim rừng tự nhiên cũng bị triệt hạ.
với khối lượng gỗ hơn hai trăm ba mươi năm mét khối gỗ tròn
tiếp nghĩa là một số đối tượng đã vận chuyển gỗ về dưới xuôi
Đến lúc tỉnh Quảng Nam cần xử lý kiên quyết, mạnh tay hơn nữa đối với các đối tượng phá rừng và cả những cán bộ tiếp tay cho việc phá rừng.